Thưa quý vị, đêm qua thực sự là một đêm không ngủ, không chỉ với người dân ở khu vực tâm bão Đà Nẵng và Quảng Nam.
Trên mạng xã hội, thông tin về cơn bão số 4 liên tục được cư dân mạng chia sẻ, cả nước cùng hướng về miền Trung, mong cho bà con bình an vượt qua cơn bão lớn.
Phó Thủ tướng Lê Văn Thành điều hành xuyên đêm từ trụ sở Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đánh giá cao các địa phương đã chuẩn bị rất tích cực, trách nhiệm, các lực lượng đều ứng trực nghiêm túc.
Nhưng Phó Thủ tướng Lê Văn Thành vẫn yêu cầu các địa phương trước diễn biến thiên tai bất thường, khó lường trước, không thể chủ quan.
Cần thống nhất tập trung cao, triển khai mọi giải pháp giảm thiểu tối đa thiệt hại về người và tài sản.
Với tinh thần khẩn trương và khẩn trương hơn nữa, tất cả vì tính mạng, tài sản của người dân.
4 giờ 30 phút sáng nay, ngay khi tâm bão đã đi vào khu vực giữa Đà Nẵng và Quảng Nam.
Những hình ảnh thiệt hại do mưa bão gây ra cũng đã được cư dân mạng chia sẻ trên mạng xã hội.
Cầu mong bà con miền Trung với sự chuẩn bị kỹ lưỡng cùng sự quyết liệt của chính quyền địa phương sẽ không có bất cứ thương vong nào về người xảy ra.
Miền Trung ơi, mạnh mẽ, bình an nhé.
Cầu mong mọi người đều được bình an trở lại cuộc sống bình thường.
Mỗi năm phải hứng chịu không biết bao nhiêu thiên tai, mưa lũ.
Thương lắm miền Trung ơi, cầu tất cả mọi người đều bình an.
Miền Trung ruột thịt, thương những vất vả nguy nan.
Cùng nhau cố gắng vượt qua nhé, cả nước hướng về miền Trung.
Lúc khó khăn nhất là lúc mà tình người ấm áp nhất.
Trên mạng xã hội, ngay trước khi cơn bão đổ bộ vào đất liền.
Đã xuất hiện rất nhiều bài đăng thông tin địa chỉ các nhà hàng, khách sạn, nhà dân.
Hỗ trợ chỗ trú bão, ăn uống miễn phí cho mọi người xuất hiện.
Khiến ai cũng ấm lòng vì tình nghĩa đồng bào lúc ngặt nghèo.
Cư dân mạng chia sẻ thông tin, mong muốn bằng sự lan tỏa của mạng xã hội.
Những người đang cần sẽ nhanh chóng tìm được một chỗ trú an toàn.
Tấm lòng cao quý và nghĩa đồng bào cứ thế gắn kết những con người xa lạ với nhau.
Bằng những việc làm cụ thể nhân.
Cư dân mạng cũng chia sẻ liên tục những hình ảnh đẹp về tình quân dân giữa tâm bão.
Thể hiện sự đoàn kết, trách nhiệm và yêu thương.
Những em bé, cụ già nhận được sự trợ giúp đến từ lực lượng chức năng.
Các chiến sĩ công an và những thanh niên tình nguyện để di chuyển đến nơi an toàn.
Ấm lòng trước tình nghĩa đồng bào.
Thật cảm động và ngưỡng mộ những tấm lòng hiệp nghĩa.
Những lúc khó khăn hoạn nạn đã giang.
Vòng tay, giúp đỡ, sẻ chia vất vả.
Thế mới thấy tình người ấm áp vô cùng.
Chúc cho mọi người vượt qua hoạn nạn.
Mỗi người chung tay góp sức để đồng bào miền Trung vượt qua cơn bão này.
Nghĩa tình đồng bào cùng nhau chung tay để vượt qua thiên tai.
Mưa bão rất quý giá và đáng trân trọng.
Lực lượng công an, quân đội đồng hành cùng nhân dân.
Miền Trung sẽ kiên cường và bình an.
Cơn bão số 4 là cơn bão lịch sử.
Với những số liệu mà từ trước đến nay các bản tin dự báo bão chưa bao giờ ghi nhận được.
Cư dân mạng chia sẻ thông tin.
Những khuyến cáo từ chính phủ, chính quyền địa phương.
Các biện pháp để đảm bảo an toàn cho nhân dân trong mưa bão.
Với tinh thần tính mạng an toàn của người dân là trên hết trước hết.
Cư dân mạng cũng góp thêm một tiếng nói.
Kêu gọi toàn bộ người dân, đặc biệt là khu vực Thừa Thiên Huế.
Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi và Bình Định.
Phải thực hiện ẩn trú an toàn.
Tuyệt đối không ra ngoài trong thời gian nguy hiểm, mưa bão kéo dài.
Thương cho đồng bào miền Trung.
Giải đất oằn mình gánh chịu những cơn bão lịch sử.
Cư dân mạng một lần nữa thể hiện niềm tin.
Khi chính quyền, nhân dân, cả nước đồng lòng.
Bà con miền Trung sẽ tiếp tục kiên cường vượt qua.